các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xôn xao dư luận toàn tỉnh Quảng Nam cách đây hơn một năm sẽ là nội dung của chương trình Hành trình phá án tuần này của truyền hình Công an Nhân dân. Trân trọng kính mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi. Sáng ngày 17 tháng 3 năm 2012, trong khi đi làm tại đồi Thơm, xã Tam Dân, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, người dân đã phát hiện một thi thể nữ không mặc quần áo. Trên cổ nạn nhân có một vết cắt.
đây là quyết định quan trọng khi án mạng mới xảy ra

Lập tức cử ngay các mũi trinh sát xuống hiện trường và vùng lân cận để tiếp cận và thu thập những thông tin ban đầu. Đây là quyết định quan trọng khi án mạng mới xảy ra, sẽ có nhiều thông tin và dấu vết còn chưa bị xóa. Một mũi trinh sát được cử đi để xác minh các mối quan hệ thân quen của nạn nhân và gia đình nạn nhân.
Mỗi trinh sát khác nhận nhiệm vụ điều tra các đối tượng lao động vãng lai trên địa bàn.
Vì nghi ngờ đây chỉ đơn thuần là một vụ hiếp dâm và giết người bịt đầu mối.

Từ những thông tin ban đầu do các trinh sát báo cáo về và kết quả khám nghiệm hiện trường lúc này.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội mới báo cáo lên ban giám đốc công an tỉnh Quảng Nam.
Xin xác lập chuyên án và thành lập một ban chuyên án với những trinh sát điều tra viên có kinh nghiệm.
Do Đại tá Nguyễn Thế Nghiệp làm trưởng ban chuyên án.
Xác minh nhân thân của nạn nhân Huỳnh Thị Đê Bê cho thấy nạn nhân B.
Tuy còn khá nhỏ tuổi nhưng có mối quan hệ tình cảm khá phức tạp với nhiều người đàn ông khác nhau.
Trong địa phương và các vùng lân cận.
Các điều tra viên đã khoanh vùng một số đối tượng nghi là có mối quan hệ tình cảm với nạn nhân B.
Tuy nhiên thì các đối tượng nghi vấn đều có bằng chứng ngoại phạm.
Lúc này công an huyện Phú Ninh đã báo cáo lên ban chuyên án về một tình tiết khá quan trọng.
Đó là việc trước đấy công an huyện Phú Ninh đang xử lý một đơn khiếu nại của nạn nhân Huỳnh Thị Đê Bê.
Tố cáo 6 đối tượng.
Đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Phú Ninh về hành vi giao cấu với trẻ em.
Qua xác minh chỉ còn một đối tượng tên là Lê Đức Dũng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Cư trú tại xã Tam Thái, huyện Phú Ninh, không có mặt tại địa bàn.
Tại thời điểm bị khiếu kiện, Dũng đang làm công cho một xưởng kinh doanh nước đóng chai trong thành phố Hồ Chí Minh.
Công an huyện Phú Ninh đã gửi giấy triệu tập Dũng về để giải quyết, song Dũng chưa xuất hiện.
Lúc này các trinh sát.
dũng đã gửi giấy triệu tập dũng về bà ngoại nạn nhân b
Xác nhận việc Dũng có xuất hiện tại Phú Ninh trong thời gian DB bị sát hại.
Một nhân chứng khác là một người lái xe ôm tên là Phùng Đăng Khôi.
Thường trú tại thôn Khánh Tân, xã Tam Dân, huyện Phú Ninh.
Đã xác nhận vào chiều ngày 6 tháng 3 năm 2000.
Có chở một thanh niên đến nhà tìm nạn nhân DB.
Người thanh niên đó được lái xe ôm mô tả giống với đối tượng.
Nghi vấn Lê Đức Dũng.
Có một cái thông tin rất là quý giá là buổi tối hôm đấy là chúng tôi đến nhà cái cô Dung Biểu này.
Gặp với người bà ngoại của cô Dung Biểu.
Bà này thì cũng đã gần 80 tuổi rồi, lẩm cẩm, mắt không nhìn thấy gì.
Nhưng mà chỉ nghe được thôi là buổi tối hôm đó là hắn nói là hắn đi chơi với anh Dũng.
Rất là vui.
Và bà này nói rằng là trong những người quen của hắn thì có cái người thanh niên tên là Dũng là hắn quý nhất.
Ví dụ mỗi lần đến là nó nhảy lên nó reo mừng như.
Như mẹ về chợ vậy.
Lần này thì cũng vậy.
Do đó là hơn nữa là cũng một mũi trinh sát khác là chúng tôi đã gặp được cái người xe ôm.
Nói là buổi chiều hôm đó là có một thanh niên đi xe Bắc Nam.
Từ phía Nam về xuống xe đến ngã tư.
Cái đường lên nhà của nạn nhân đó.
Mới nói là chở hắn lên một đoạn và dừng một cái điểm mà cũng gần cái hiện trường xảy ra đấy.
Sau đó thanh niên này đi đâu thì người ta không biết.
Từ những thông tin.
Do các mũi trinh sát báo cáo về có đủ lý do để triệu tập đối tượng Lê Đức Dũng.
Lãnh đạo ban chuyên án quyết định cử ngay một tổ trinh sát đi thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc này đối tượng Dũng ở đâu tại thành phố Hồ Chí Minh là cả một vấn đề nan giải.
Người nhà đối tượng Dũng chỉ biết Dũng sống tại khu vực quận Tân Phú.
Nhiều lần trinh sát gọi điện vào máy di động của Dũng thì lúc gặp người này.
Lúc gặp người khác và tuyệt nhiên không thấy Dũng trả lời.
Đây là những dấu hiệu không bình thường.
Các trinh sát công an tỉnh Quảng Nam đã nhờ sự trợ giúp của công an quận Tân Phú.
Hóa trang xâm nhập vào cộng đồng người xứ Quảng sinh sống trong thành phố Hồ Chí Minh.

trước khi dũng gây án cho biểu là cách đó ba tháng
Là Dũng mượn cái số máy của một người bạn làm trong một cái xưởng là cái xưởng bông.
Chế tạo bom bom vải.
Thì là qua công tác mà rà soát, mà xác minh và tra cứu thì nó nổi lên cái số điện thoại này.
Ngay phường Phú Trung thì chúng tôi đã liên hệ với lại công an cảnh sát khu vực.
Cũng như các đồng chí trong đội điều tra công an thành phố đã rà soát.
Và tất cả những cái xưởng mà chế tạo bông trên địa bàn của phường thì có đến 7 cái xưởng là như vậy.
Mà đặc biệt chú trọng vào những người thanh niên mà là người dân Quảng Nam vào trong đó làm.
Và cái độ tuổi là như vậy.
Thì qua khoảng một ngày đêm thì chúng tôi đã rà soát và xác định được là.
Trong cái xưởng may của một người ở cái phường Phú Trung này là có đối tượng là đặc điểm giống như vậy.
và chúng tôi đã may phục
Sau hơn 2 ngày truy lùng.
Khi hắn đang lẩn trốn tại một nhà trọ thuộc phường Phú Trung, quận Tân Phú.
Lúc đầu đối tượng Lê Đức Dũng kiên quyết chối tội.
Cho rằng cơ quan điều tra đã bắt nhầm người vô tội.
Rằng y không hề có mặt tại Quảng Nam trong thời gian nạn nhân DB bị giết.
Thế nhưng với những chứng cứ xác đáng mà cơ quan điều tra đưa ra.
Cuối cùng đối tượng Dũng cũng đã cúi đầu nhận tội về hành vi giết người của mình.
Vào tháng 9 năm 2011, Dũng quen biết và có quan hệ tình dục nhiều lần với Huỳnh Thị Đê Bê.
Sau đó Dũng vào tp hcm làm thuê kiếm sống.
Đến gần Tết Nhâm Thìn năm 2000.
Người nhà đối tượng Dũng gọi điện báo về việc DB gửi đơn tố cáo Dũng về hành vi giao cấu với trẻ em.
Công an huyện Phú Ninh cũng có giấy triệu tập Dũng.
Lúc này buộc Dũng phải thu xếp công việc để về quê với ý định đe dọa để DB phải rút tên y ra khỏi đơn tố cáo.
chiều ngày mười sáu tháng ba năm hai nghìn mười hai
2012.
dũng thuê xe ôm trở về nhà đối tượng dũng
Trở đến nhà nạn nhân DB tại xã Tam Thái.
Trên đường đi, Dũng đã mua một con dao Thái Lan với ý đồ sẽ giết DB nếu như cô ta vẫn khăng khăng tố cáo y.
Tại đây khi nghe Dũng không thừa nhận là cha của đứa bé trong bụng.
Nên B nguyền rủa và đòi chết trước nhà Dũng.
Tức giận, Dũng liền rút dao đâm chết B tại chỗ.
Thấy B không cử động, Dũng lau máu dính ở con dao rồi bỏ vào ba.

Chết, Dũng đi xuống trường tiểu học Kim Đồng, xã Tam Thái rửa tay, thay áo, sau đó hắn đi bộ về nhà.
Gọi cửa vào tắm rồi nói mẹ đẻ trở xuống quốc lộ 1A, đón xe vào thành phố Hồ Chí Minh ngay trong đêm.
Do bên gia đình Bửu ra điều kiện. Điều kiện là Bửu nói là anh của Bửu điều kiện là phải chịu cái thai nhi, trách nhiệm cái thai nhi và chịu và tiền ăn.
Tiền chu cấp hàng tháng ăn đi học của anh của Bửu và tiền chu cấp gia đình của Bửu sinh về sinh hoạt. Trong thời gian đó cũng có nói chuyện vài lần, thì Bửu nó cũng ra điều kiện mà mình bên tôi không chịu điều kiện, tôi không chịu điều kiện bên nhà Bửu.
Thì Bửu có nói là nếu mà anh không chịu điều kiện của bên anh trai của em đưa ra.
Thì anh trai của em sẽ cho người đánh giết anh bất kỳ ở đâu.
Thì nghe câu đó thì tôi nghe bực mình thêm, mà trong đó thì tôi cũng có uống rượu rồi.
Trong đó thì người rất là bực, nghe là nói thêm là nếu mà anh không chịu nữa.
Thì em sẽ từ từ mà nghiệp thôi.
Tôi mới dùng con dao ở trong mà tôi đã mua con dao ở Trà Tam Kỳ.
Thì tôi cũng mua dao, mục đích mua dao để cắt cậu em.
Nhưng thì cũng đem về bỏ trong ba lô luôn.
Thì tôi sẽ con vô trong ba lô tôi lấy ra và tôi lấy từng cái.
Tôi tràn qua tay phải rồi tôi đâm vào ngực của Bửu, sau lưng của Bửu.
Đối tượng chính đã bị bắt.
Tuy nhiên, hành vi quan hệ với trẻ vị thành niên cũng phải bị trừng phạt nghiêm khắc.
Lúc này câu hỏi được đặt ra.
Vậy ai là tác giả của cái bào thai mà nạn nhân Huỳnh Thị DB đang mang trước khi bị giết?
Trước đó, trong đơn tố cáo về hành vi giao cấu với trẻ em do người nhà nạn nhân DB gửi lên công an huyện Phú Ninh.
Có tất cả 6 người đàn ông.
Trong đó có đối tượng Lê.
Đức Dũng được nêu trong đơn.
Để nhanh chóng kết thúc vụ án.
Cơ quan điều tra quyết định giám định ADN để tìm ra tác giả bào thai.
Thế nhưng kết quả giám định ADN không trùng khớp với nhận định ban đầu của cơ quan điều tra.
Cả 6 đối tượng bị tố cáo, trong đó có cả đối tượng Lê Đức Dũng.
Đều không phải là người cha sinh học của đứa bé mà nạn nhân DB đang mang.
Lúc này thực sự là thời điểm bế tắc của cơ quan điều tra.
Tưởng chừng như vụ án đã khép lại với hung thủ duy nhất.
Là Lê Đức Dũng.
Thế nhưng trong một lần tình cờ tiếp xúc với người nhà nạn nhân Huỳnh Thị Đê Bê.
Bà ngoại nạn nhân có nhắc đến một nhân vật có cái tên Mai Quốc Tuấn, sinh năm một nghìn.
Thường trú tại xã Tam Dân, huyện Phú Ninh.
Người có tên Mai Quốc Tuấn là người thường xuyên qua lại nhà nạn nhân DB.
Và được người trong thôn biết đến như là người chồng hờ của mẹ nạn nhân DB là bà Trần Thị Chuyện.
Theo bà ngoại của DB thì ông Tuấn là người rất thương DB.
Gần như ông Tuấn chiều theo tất cả mọi thứ mà DB muốn.
Những chi tiết nhỏ nhặt đấy tưởng chừng không liên quan gì đến vụ án.
Nhưng qua con mắt nhà nghề của các điều tra viên lại là một điểm chú ý quan trọng.
Phải có một mối quan hệ phức tạp nào đó giữa ông Tuấn và DB mới khiến ông Tuấn chiều DB một cách rất nhiệt tình.
Vì đối tượng Mai Quốc Tuấn là người có nhân thân tương đối.

Và ngay từ đầu cũng không phải là đối tượng tình nghi của các điều tra viên.
Nên cơ quan điều tra quyết định giữ bí mật giám định ADN của đối tượng Mai Quốc Tuấn và cái thai của nạn nhân DB.
Kết quả đúng như những nghi ngờ của các điều tra viên.
Đối tượng Mai Quốc Tuấn chính là cha sinh học của bào thai mà nạn nhân DB mang.
Quá trình đi làm, người bà mẹ đã cung cấp cho một cái người thân của người ta là nó như thế nào.
Tức là không biết ông dượng của nó, tức là người bồ của bà là có vấn đề gì với con Bửu này không.
Mà lại nửa đêm nửa hôm lại đi mua, bị mua trứng là phải đi mua trứng ha.
Từ cái thông tin này, sau khi mà sàng lọc tất cả.
Ban đầu thì thực tế là không có nghi ông này là ông thực hiện cái hành vi đó.
Rồi sau đó quá trình từ cái thông tin này là chúng tôi lộ tất cả các nguồn tin đó.
Và tiến hành gọi hỏi ông Tuấn vì có mối quan hệ.
Thì sau khi mà tiến hành lấy mẫu giám định.
Thì một thời khoảng 5-6 ngày sau thì được C54 cung cấp đó là.
Ông Mai Quốc Tuấn là cha của cái cháu bé.
Lúc đầu đối tượng Mai Quốc Tuấn một mực không nhận tội.
Tuấn chỉ thừa nhận có mối quan hệ tình cảm với bà Chuyện là mẹ nạn nhân thôi.
Thế nhưng khi cơ quan điều tra công bố kết quả giám định ADN.
Buộc đối tượng Tuấn phải cúi đầu nhận tội.
Tuấn thừa nhận đã quan hệ tình dục với nạn nhân DB hai lần.
Tôi có quan hệ với Bửu hai lần.
Lần một là cuối tháng 9.
Lần hai sau Tết Nguyên Đán âm lịch.
Ngã lần một là tôi biểu uống cà phê xong tôi biểu nó về.
Nhưng mà nó lên rừng hồng nó chơi.
Nó không về thì nó đi trước, tôi đi sau.
Lên đó thấy ngồi nó thôi trừ cậu dẫn con về.
Thì có dẫn ra một đoạn.
Thì nó có ôm ngon cái hông thôi. Thì.
Dẫn ra gần hết chung thì nó còn sớm nó biểu.
Cái bữa nó thôi ngồi chơi xí cạo chứ còn sớm.
Cho nên từ đó mà nó ôm rồi.
Nó ôm là cái chuyện suy nghĩ.
Cái tình dục nó cũng không nghĩ được.
Lần hai nữa thì sau Tết Nguyên Đán.
Cỡ tháng Giêng, nửa tháng Giêng.
Thì mới dẫn vô nó nhờ anh hỏi.
Lẽ có vào.
Thì tôi cũng không biết có bầu của E.
Nên tôi hỏi.
Thì hắn nói thôi con quen.
Hùng Dũng rồi tùm lum hết cò chi.
Câu chuyện đó đừng hỏi.
Rồi nó cũng ôm y như lần trước.
Rồi nó mới đứng lại.
Thì nó có đèn xe toán thôi.
Từ đây vào.
Rồi mới vô cái giọt keo chỗ nhà thông Khánh Tăng đó.
Rồi mới ngồi mới chơi.
Một nạn nhân, hai thủ phạm.
Với hai khía cạnh gây án khác nhau.
Cả hai thủ phạm đều phải trả giá.
Vì những ham muốn thú tính.
Không kiểm soát được bản thân của chính mình.
Những giọt nước mắt ân hận của đối tượng Lê Đức Dũng.
Không làm cho nạn nhân Huỳnh Thị DB sống lại được.
Mà chỉ làm cho Dũng thêm cắn rứt.
Về hành vi tội lỗi của mình gây ra.
Giá như Dũng tỉnh táo một chút.
Bình tĩnh một chút.
Thì không đến mức phải nhận một mức án cao.
Với hai tội danh giết người.
Và giao cấu với trẻ vị thành niên.
Khi vô trại giam Quảng Nam.
Thì màu đen nằm thưa thấp.
Đêm nào cũng vay.
Khi mà vô trại giam thì trong mấy ngày đầu.
Tôi cũng ngủ không được, ngủ không yên.
Vì những ám ảnh của tôi đã gây ra.
Với Bửu đều rất ân hận.
Nhưng cho dù ăn hận thế nào.
Thì cũng đã muộn rồi.
Thì giờ tôi cũng mong rằng.
Cũng siêu thoát dưới kia.
Được siêu thoát.
Mà tôi cũng mong là có một cơ hội.
Để tôi cải tạo lại là một con người đàng hoàng.
Vụ án khép lại với nhiều bài học.
Cho các bậc cha mẹ về việc quản lý.
Con cái mình ở lứa tuổi mới lớn.
Lứa tuổi chưa thực sự nhận thức hết được.
Các hành vi của mình.
Đặc biệt với những cháu gái.
Có chút khiếm khuyết về nhận thức và bệnh lý.
Đây cũng là một vụ trong nhiều vụ.
Mà trẻ em bị lạm dụng tình dục.
Thì nó sẽ dẫn đến cái việc.
Trong công tác phòng ngừa.
Thì chúng tôi cũng xác định là đúng là rất khó.
Ngoài cái việc tuyên truyền.
Giáo dục về pháp luật.
Rồi cái sự kết hợp giữa gia đình.
Nhà trường và xã hội trong cái việc.
Bảo vệ trẻ em theo cái chức năng nhiệm vụ.
Thì của lực lượng công an đã làm bấy lâu nay.
Thì nó còn có một cái yếu tố rất quan trọng.
Tức là các bậc phụ huynh.
Thì đặc biệt là.
Có con gái mà trong cái độ tuổi.
Mà đặc biệt là các cháu mà.
Nó có cái vấn đề thiểu chức năng như.
Của cháu Bửu thì đúng là.
Cái bảo vệ.
Cái chăm sóc.
Của gia đình rất là quan trọng.
Và phần lớn những vụ án xảy ra.
Thì đều thấy được.
Cái vai trò trách nhiệm.
Của các bậc phụ huynh là.
Có cái thiếu sót.
Lo mải mê làm ăn.
Hoặc là do chạy theo cái thị hiếu của đồng tiền.
Cho nên bỏ mặc con cái.
Cho nên nó dẫn đến nó có những cái điều kiện.
Để cho đối tượng nó gây án.
Toán nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đã đưa ra vụ án xét xử.
Đứng trước vành móng ngựa.
Là hai bị cáo, một già một trẻ.
Người già bị buộc tội.
Giao cấu với trẻ em.
Người trẻ ngoài tội giao cấu.
Còn bị buộc tội giết người.
Nạn nhân của cả hai là một thiếu nữ.
Mới 15 tuổi.
Với cái tội danh không thể chối cãi.
Tòa án đã tuyên phạt Lê Đức Dũng.
Tử hình về tội giết người.
Năm tù tội giao cấu trẻ em.
Tổng hình phạt là tử hình.
Bị cáo Mai Quốc Tuấn.
Bị tuyên phạt 9 năm tù tội.
Giao cấu với trẻ em.
Đây chính là bài học thích đáng.
Cho những hành vi coi thường pháp luật.
Coi thường tính mạng của người khác.
Thưa quý vị.
Thưa các đồng chí và các bạn.
Những câu chuyện đau lòng tương tự.
Như đã xảy ra tại Phú Ninh, Quảng Nam.
Cũng đã từng xuất hiện ở đâu đó trên cả nước.
Câu chuyện cảnh giác cho những gia đình.
Có con gái ở tuổi mới lớn.
Không bao giờ thừa.
Và cái án cho hai đối tượng Lê Đức Dũng.
Và Mai Quốc Tuấn sẽ là bài học.
Cho rất nhiều người phải suy ngẫm.
Đến đây chương trình Hành trình phá án.
Của truyền hình Công an Nhân dân tuần này.
Cũng xin được khép lại.
Chân thành cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin thân ái chào tạm biệt.